Là do Pháp tiếp tục đẩy lui dòng người di cư tại biên giới. Tôi tin và hy vọng rằng chính phủ Pháp sẽ gửi lời xin lỗi ngay lập tức. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói rằng ông không có ý xúc phạm Italia. Quan hệ giữa Italia và Malta cũng căng thẳng khi chính phủ Malta tuyên bố nước này không có nghĩa vụ pháp lý tiếp nhận người di cư bởi các chiến dịch tìm kiếm cứu hộ. Những người di cư sẽ bị khởi tố. Trong tương lai, Malta sẽ không xem xét giải quyết các hoạt động giải cứu.
Đáp trả, chính phủ Italia cũng tuyên bố sẽ buộc phải đóng cửa các cảng nếu Manta không chia sẻ gánh nặng người di cư.
Đã có hơn 700.000 lượt người di cư đặt chân lên các bờ biển của Italia kể từ năm 2000.
Chưa hết, tại một cuộc họp báo chung trong tháng 7 vừa qua tại thủ đô Berlin.
Thủ tướng Đức Angela Merkel và Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cũng đã tranh luận gai gắt.
Thể hiện rõ lập trường đối lập liên quan tới vấn đề chính sách nhập cư.
Rõ ràng, theo thỏa thuận Dublin thì Hungary đã thiếu trách nhiệm.
Chúng ta đừng quên, đây là vấn đề con người, là những người đang tìm đến với chúng ta.
Tinh thần nhân đạo vốn là nguyên tắc cơ bản của châu Âu.
Bảo vệ biên giới không có nghĩa là tự đóng cửa nhốt mình. Hungary đề ra mục tiêu chiến lược là bảo vệ châu Âu trên cơ sở Hiệp ước Schengen. Nhân đạo không có nghĩa.

dường như vấn đề người di cư chưa bao giờ hạ nhiệt và vẫn đang tiếp tục chia rẽ lục địa già